Cướp tài sản rồi còn hiếp dâm nạn nhân, đối tượng đã bị công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang bắt khẩn cấp.
Trước đó thì đối tượng này còn có hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Phan Văn Hét, trú tại ấp Bình Phú 1, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Nạn nhân sinh năm 1955, cư trú tại ấp Hòa An, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, tại khu vực đường số 19 thuộc ấp Bình Phú 1, xã Phú Bình.
Thì nạn nhân đang chạy xe trên đường đi làm cỏ thuê thì bị đối tượng Hết dùng dao khống chế.
Cướp đôi bông tai vàng và một điện thoại di động.
Sau đó đối tượng Hết còn thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân.
Qua công tác giả soát, sàng lọc đối tượng nghi vấn, cơ quan chức năng đã bắt được đối tượng Hết sau 4 ngày gây án.
Tại cơ quan công an, Hết khai nhận trong tháng 5 năm 2016.
Đã thực hiện hai vụ trộm xe mô tô trên địa bàn xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tài sản trộm được hết đem bán cho hai đối tượng Phạm Văn Vui và Lê Vũ Phương cùng chú tại An Giang.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh bắt, khám xét khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Vui và Phương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.